Thời gian gần đây, cơ quan chức năng liên tiếp bắt giữ những trường hợp nhập cảnh trái phép.
Qua các đường mòn, lối mở, khu vực biên giới, thậm chí có hẳn những đường dây đưa người nhập cảnh trái phép vào Việt Nam.
Trong lúc dịch bệnh COVID-19 đang tái bùng phát thì đây là những hành vi đáng lên án.
Vì nguy cơ lây lan virus SARS-CoV-2 qua con đường này là rất cao.
Đây là những đối tượng tổ chức đưa người nhập cảnh trái phép vào Việt Nam.
Đã bị cơ quan chức năng phát hiện và bắt giữ trong thời gian qua.
Tại khu vực biên giới, mặc dù lực lượng chức năng luôn thay phiên nhau túc trực tuần tra.
Nhưng lợi dụng địa hình hiểm trở, những đối tượng này vẫn tìm mọi cách tổ chức đưa người vượt biên trái phép.
Mang nguy cơ lây nhiễm dịch bệnh vào nước ta. Nếu như mình chủ quan lơ là mất cảnh giác thì người nhập cảnh trái phép vào Việt Nam không kịp thu dung đưa đi cách ly thì sẽ ảnh hưởng rất lớn trong cộng đồng. Các đối tượng đã cấu kết với lại các đối tượng phía bên kia và.
Rủ rê những đối tượng là cư dân khu vực biên giới tham gia vào cùng với đường dây.
Rồi là cái quá trình hoạt động thì từng khâu từng đoạn là riêng biệt.
Do đó là rất khó khăn trong công tác điều tra xác minh cũng như công tác quản lý biên giới.
Và bắt giữ những đối tượng nhập cảnh trái phép ngay khi họ vào biên giới.
Trong khi cả nước vẫn đang cố gắng chống dịch, dùng mọi biện pháp để ngăn chặn.
Không để dịch bệnh COVID-19 bùng phát, thì hành vi tổ chức đưa người nhập cảnh trái phép.
Làm gia tăng nguy cơ lây lan dịch bệnh là việc làm vô đạo đức.
Và rất đáng bị lên án.
Thủ tướng Chính phủ đã yêu cầu các bộ ngành tăng cường kiểm soát.
Xử lý nghiêm những trường hợp cố tình vi phạm.
Tôi đồng ý yêu cầu Bộ Công an khởi tố điều tra đường dây đưa người bất hợp pháp.
Để xử lý nghiêm được pháp luật.
Hiện nay bộ đội biên phòng tập trung là trên 1.622 tổ chốt biên giới.
Với trên 9.700 cán bộ chiến sĩ tăng cường công tác kiểm soát.
Các đường mòn lối mở trên biên giới.
Mọi hành vi tổ chức đưa người nhập cảnh trái phép, làm lây lan dịch bệnh.
Sẽ bị xử lý nghiêm theo đúng quy định của pháp luật.